Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo cùng với sự suy yếu của không khí lạnh và thành phần gió đông ẩm.
Nên tình trạng mây mù, mưa nhỏ ở miền Bắc sẽ duy trì nốt trong buổi sáng ngày hôm nay.
Từ trưa và chiều mưa sẽ giảm dần, trời khô ráo hơn và mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở các tỉnh thành phố khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng như các tỉnh Yên Bái, Sơn La và cả Hòa Bình.
Giao động trong khoảng từ 23 cho đến 26 độ.
Còn ở Lai Châu và Điện Biên có nắng về chiều nên nhiệt độ dao động trong khoảng từ 26 cho đến 29 độ.
Gió đông và không khí lạnh suy yếu, vì thế mưa ở các tỉnh miền Trung đêm qua đã giảm xuống còn diện rải rác.
Trong ngày hôm nay, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Tình trạng nhiều mây chỉ còn duy trì trong nốt buổi sáng.
Đến trưa và chiều mây mỏng dần và trời hửng nắng.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nhiệt độ ở mức cao từ 25 cho đến 26 độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ở mức từ 27 cho đến 29 độ.
Riêng khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời không mưa.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Trong ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên trời nắng cả ngày.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên là từ 27 cho đến 30 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ là từ 31 cho đến 33 độ.
Còn về tình hình triều cường, trong chiều nay thời điểm.
Là lúc triều cường ở Nam Bộ dâng cao, tình trạng ngập úng có thể tái xuất hiện vào giờ tan tầm.
Trên biển, không khí lạnh vẫn bao trùm hầu khắp Biển Đông.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông bắc cường độ ở mức cấp 6.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Và cả hai khu vực đều ít mưa nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.